Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Căn cứ kết quả mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội nhận hối lộ.
Quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Tô Anh Dũng sinh năm 1964 tại Nam Định, nghề nghiệp Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Phạm Trung Kiên sinh năm 1981 tại Thái Bình, nghề nghiệp chuyên viên vụ trang thiết bị.
Và công trình y tế Bộ Y tế.
Vũ Anh Tuấn sinh năm 1979 tại Nam Định, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ba bị can.
Tô Anh Dũng, Phạm Trung Kiên và Vũ Anh Tuấn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 27 tháng 1 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án nhận hối lộ.
Để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và bắt giữ các cá nhân có liên quan.